Tại thành phố Hồ Chí Minh, ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn của thành phố đã long trọng tổ chức triển lãm kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ với chủ đề.
Thành phố Hồ Chí Minh sâu đậm nghĩa tình.
Triển lãm trưng bày 78 bức ảnh với chủ đề Thành phố Hồ Chí Minh sâu đậm nghĩa tình, gồm hai phần.
Phần 1, tri ân những anh hùng thương binh liệt sĩ, giới thiệu một số hoạt động nổi bật, thể hiện sự quan tâm nghĩa tình của Đảng và Nhà nước.
Đặc biệt là tình cảm yêu thương vô bờ bến của Chủ tịch Hồ Chí Minh thông qua những lá thư, lời căn dặn, việc làm, món quà của người dành cho thương binh liệt sĩ và gia đình có công với cách mạng.
Phần 2, Thành phố Hồ Chí Minh với công tác đền ơn đáp nghĩa, gồm những bức ảnh ghi lại phong trào đền ơn đáp nghĩa, uống nước nhớ nguồn của thành phố với nhiều hoạt động như thăm hỏi, phụng dưỡng bà mẹ Việt Nam anh hùng, trao nhà tình nghĩa, dạy nghề cho con liệt sĩ.
triển lãm diễn ra tại phố đi bộ nguyễn huệ từ ngày hai mươi năm tháng bảy đến ngày ba tháng tám